Tại quán bar Paradise 89 Club, đường Tân Sơn Nhì, phường Tân Sơn Nhì, quận Tân Phú, tp Hcm.
Qua kiểm tra đột xuất, lực lượng chức năng đã phát hiện và đưa 6 khách sử dụng trái phép chất ma túy về trụ sở để xử lý.
Phát hiện đoàn kiểm tra, nhiều khách đã tìm cách phi tang các túi ni lông chứa ma túy xuống sàn.
Thậm chí là còn tìm cách bỏ trốn qua lối thoát hiểm nhưng đã bị chốt chặn.
Đoàn kiểm tra cũng đã lập biên bản các vi phạm của quán bar Paradise 89 Club như kinh doanh quá giờ quy định.
Bố trí hàng hóa cản trở lối thoát nạn.
Ngoài ra, công an quận Tân Phú tiếp tục sàng lọc những đối tượng liên quan.
và làm rõ những sai phạm của quán bar để xử lý theo quy định của pháp luật.